Thưa quý vị, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tiến hành phiên thảo luận mở về tình hình căng thẳng tại Israel và dải Gaza.
Trong nỗ lực mới nhất của Liên Hợp Quốc nhằm tìm lối thoát cho vòng xoáy xung đột ở khu vực này.
Tại phiên thảo luận, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres một lần nữa kêu gọi áp đặt một lệnh ngừng bắn toàn diện và ngay lập tức tại dải Gaza.
Nhấn mạnh các vụ tấn công của Hamas vào Israel không thể biện minh cho hành động trừng phạt tập thể nhằm vào người dân vô tội tại Palestine.
Ông Guterres nhấn mạnh sự cần thiết phải ngừng bắn để bảo vệ dân thường, cung cấp viện trợ dễ dàng và tạo điều kiện thuận lợi cho việc trả tự do cho con tin.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định Hamas không đại diện cho người dân Palestine.
Ông Blinken cũng cam kết phối hợp cùng cộng đồng quốc tế để tìm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột hiện nay.
Tương tự, Ngoại trưởng Israel đã kêu gọi Hamas trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện cho các con tin.
Trong khi đó, Ngoại trưởng chính quyền Palestine cũng khẳng định trong 2 tuần qua.
Hàng nghìn người Palestine đã thiệt mạng.
Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế chấm dứt việc giết chóc, việc thảm sát nhằm vào người Palestine.
Và Hội đồng Bảo an có trách nhiệm phải ngăn chặn Israel theo luật pháp quốc tế.
Về phần mình, đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc cho rằng cuộc khủng hoảng hiện nay một lần nữa cho thấy.
Nếu không có giải pháp công bằng cho cuộc xung đột giữa Palestine với Israel.
Phù hợp với các nghị quyết của Hội đồng Bảo an và Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cũng như dựa trên các quyết định quốc tế trước đây.
Thì hòa bình và ổn định sẽ mãi nằm ngoài tầm với ở khu vực này.